Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng đã công bố tổng quan tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương năm 2019.
Theo đó, tốc độ tăng tổng sản phẩm trên địa bàn ước tính tăng gần 6,5%, đạt thấp trong cả giai đoạn 2011-2019, chỉ cao hơn so với năm 2012.
Quy mô toàn kinh tế năm 2019 ước đạt hơn 109 tỷ đồng, tăng 8,5 nghìn tỷ so với năm 2018.
Tổng sản phẩm trên địa bàn bình quân đầu người đạt 95,7 triệu đồng một người một năm.
Với mức tăng gần 6,5 của toàn nền kinh tế, Đà Nẵng trở thành địa phương có tốc độ tăng tổng sản phẩm thấp nhất trong năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Nguyên nhân chính được xác định là do tiến độ giải ngân vốn đầu tư công đạt thấp, ngành công nghiệp chế biến chế tạo đang có dấu hiệu trì trệ.
Kim ngạch xuất khẩu nhiều mặt hàng chủ lực như dệt may, sắt thép được xem là thế mạnh có xu hướng giảm quy mô sản xuất và có dấu hiệu bị chững lại.
Điểm sáng trong phát triển kinh tế năm nay của Đà Nẵng là khu vực thương mại dịch vụ.
Trong mức tăng trưởng của toàn nền kinh tế Đà Nẵng, khu vực dịch vụ tăng 7,65% tỷ trọng, đóng góp 83,5% tổng sản phẩm trên địa bàn.